Tuổi, sống tại chung cư HH2A, Linh Đàm, Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội cho biết, anh có đi cùng thang máy với người phụ nữ mắc Covid-19 tại tòa nhà vào ngày 15 tháng 11 và được xác định là F1.
Đến ngày 18 tháng 11, anh nhận quyết định về việc cách ly tập trung do Ủy ban Nhân dân phường gửi xuống cho trưởng tầng với phần địa điểm cách ly tập trung để trống và không nói về thời hạn cách ly cụ thể.
Sau khi được lấy mẫu xét nghiệm có kết quả âm tính theo quy định.
Anh H nhiều lần liên lạc với phía trạm y tế phường Hoàng Liệt đề nghị được cách ly tại nhà nhưng không được chấp thuận.
Đến sáng ngày 22 tháng 11, anh H nhận được điện thoại thông báo từ nhân viên trạm y tế yêu cầu anh có mặt tại trạm y tế phường để từ đó di chuyển đến khu cách ly tập trung tại khu ký túc xá Pháp Dân, Tứ Hiệp.
Họ chỉ nói anh phải tự ra chỗ trạm y tế phường để đi cách ly tập trung, chứ không có xe đón ở chân tòa nhà.
Và ra nhanh không.
Đến muộn thì tự thuê xe ra chứ không hướng dẫn gì thêm.
Đường đến trạm y tế chỗ nào họ cũng không nói rõ, khiến tôi lại phải gọi thêm mấy cuộc điện để hỏi.
Sau đó, do chỉ đường quá lòng vòng, đi bộ mãi không tìm được, nhầm mấy chỗ nên tôi phải thuê xe ôm chở đến trạm y tế mất hết 10.000 đồng cho 300 mét.
Còn một số F1 khác thấy mất công hỏi đường nên thuê xe ôm chở ngay từ chân tòa nhà ra trạm khoảng hơn 1 km.
Anh H chia sẻ và cho rằng nếu theo phân loại của ngành y tế thì vô tình người xe ôm đã thành F2.
Cư dân chung cư HH Linh Đàm cũng cho hay, việc phải đi cách ly tập trung là trái với nguyện vọng của anh và gia đình.
Đồng thời khi vào khu cách ly tập trung, với 4 người trên một phòng, sử dụng chung bình nước, nhà vệ sinh, khiến anh rất lo lắng về nguy cơ lây nhiễm chéo.
Tôi đã đề nghị cho cách ly tại nhà và tôi sẽ ở riêng một phòng, vệ sinh riêng, không tiếp xúc với người trong gia đình, nhưng phía y tế phường không đồng ý.
Tôi không ngại việc đi cách ly tập trung, nhưng nếu chẳng may bị lây nhiễm chéo thì sẽ mất thời gian, tốn tiền bạc, của cải của xã hội.
Chưa kể, việc này cũng không đúng theo hướng dẫn mới của thành phố, anh H nói thêm.
Còn chị V cũng là một cư dân của chung cư HH Linh Đàm cho hay.
Sau khi được xác định là F1 đi chung thang máy với F0, chị đã nhận được quyết định đi cách ly tập trung.
Tôi có trình bày nhiều lần với phía trạm y tế là khi ở trong thang máy, tôi và F0 cùng một số người khác đều đeo khẩu trang.
Tôi cũng như chồng đã tiêm 2 mũi vaccine và có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Nhà có phòng riêng, vệ sinh riêng, đủ điều kiện để cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, phía trạm y tế lại nói nếu thắc mắc thì gọi cho trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Phường phản ánh, còn việc của họ là nhắc nhở tôi phải đi cách ly tập trung.
Chị V bày tỏ.
Một số cư dân là F1 của tòa nhà HH2A cũng phản ánh.
Việc thông báo đi cách ly tập trung được nhân viên y tế của phường thông báo riêng cho từng người.
Chứ không thông báo cho tổ dân phố, tòa nhà để phối hợp.
Từ đó dẫn đến việc sáng ngày 22 tháng 11.
Khi thấy có một F1 từ tầng 9 của tòa nhà ra khỏi thang máy.
Đến sảnh tầng 1 báo cho bảo vệ.
Thì mới biết là phải đi cách ly tập trung.
Sau đó, bảo vệ báo cho tổ dân phố xuống hỗ trợ.
Thông báo loa để các F1 đi riêng vào thang hàng để không ảnh hưởng tới cư dân.
Đồng thời, một số người không biết đường, không có người nhà đưa đi.
Nên tổ dân phố phải hỗ trợ thuê xe ôm chở ra.
Ngoài ra, thời điểm ngày 22 tháng 11.
Chung cư HH Linh Đàm có hai tòa là HH2A và HH3C có.
Cư dân là F1 được đưa đi cách ly tập trung.
Song chỉ có tòa HH2A phải tự di chuyển ra trạm y tế.
Còn tòa HH3C lại có xe đến chân tòa nhà đón.
Lãnh đạo phường nói gì về việc F1 đi cách ly tập trung?
Liên quan đến việc cách ly tập trung đối với các trường hợp F1.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Hoàng Mai cho hay.
Trên địa bàn quận hiện đang thực hiện đồng thời cách ly F1 tại nhà.
Và cách ly tập trung.
Việc áp dụng cách ly tập trung sẽ dựa trên thực tế khảo sát điều kiện cách ly tại nhà.
Cụ thể, các phường đều có các tổ Covid-19 sẽ rà soát, kiểm tra cụ thể.
Với những nhà có nhiều người thân sống cùng, người già và trẻ em.
Thì F1 sẽ được đưa đi cách ly tập trung để đảm bảo an toàn, không lây nhiễm cho người thân.
Còn Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Hà Nội, ông Tạ Văn Hải.
Xác nhận do chỉ bố trí được một địa điểm đón.
Nên ngày 22 tháng 11, các F1 thuộc tòa HH2A phải tự di chuyển ra trạm y tế của phường.
để chuyển đến nơi cách ly tập trung.
Lãnh đạo phường cũng thừa nhận do trạm y tế phường có lực lượng mỏng.
Lại phải quản lý khu vực dân cư có số lượng lớn nên có nhiều vấn đề còn bất cập.
Do đó sẽ tiếp thu và chấn chỉnh trong thời gian tới.
Đối với việc cách ly tập trung F1, lãnh đạo phường lý giải.
Nguyên tắc chỉ đạo là ưu tiên đi cách ly tập trung.
Để đảm bảo an toàn.
Cho phòng chống dịch, nhất là đối với các khu vực đông, các gia đình có người già và trẻ nhỏ.
Các trường hợp cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện thì áp dụng theo văn bản chỉ đạo mới của thành phố.
tính từ mốc thời gian từ ngày 19 tháng 11 trở đi.
Ông Nguyễn Xuân Chinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai cho hay.
Sẽ giao trạm y tế phường kiểm tra lại các vấn đề được người dân HH Linh Đàm phản ánh về vấn đề cách ly.
Và sẽ có câu trả lời cụ thể sau.
Trước diễn biến dịch Covid-19 phức tạp, Ủy ban Nhân dân phường Hoàng Liệt đã tạm thời yêu cầu toàn bộ nhân khẩu.
Thuộc các hộ gia đình tại chung cư HH2A không rời khỏi căn hộ kể từ 0 giờ ngày 18 tháng 11 cho đến khi có thông báo mới.
Tiếp đó, ngày 20 tháng 11, chính quyền sở tại cũng đã tiến hành phong tỏa tạm thời tòa chung cư HH3C Linh Đàm.
Vì ghi nhận một cư dân ở đây là F0.
Cụ thể, cư dân này sống tại tầng 38 tòa HH3C Linh Đàm.
Làm bảo vệ tại quán cà phê trên phố Đỗ Hạnh, phường Nguyễn Du, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân phường giao cho lực lượng công an, quân sự, bảo vệ dân phố tổ chức tuyên truyền.
Giám sát toàn bộ nhân khẩu thuộc các hộ gia đình, không rời khỏi nơi cư trú để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trạm y tế phường phối hợp với công an phường khẩn trương truy vết, xác định các trường hợp F1, F2 có liên quan.
Để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế theo quy định.
Đối với những người đã tiếp xúc với người nhiễm Covid-19.
Người tiếp xúc gần với người nhiễm bệnh trong thời gian gần đây cần thực hiện khai báo tại trạm y tế phường.
Tòa HH2A có hơn 700 căn hộ với khoảng 2.000 nhân khẩu.
Tổ hợp chung cư HH Linh Đàm bao gồm 12 tòa, tổng số căn hộ tại đây khoảng 9.000 căn.
Trước những diễn biến hết sức phức tạp của dịch COVID-19, nhiều lãnh đạo phường Hoàng Liệt cũng thừa nhận.
Do trạm y tế phường có lực lượng mỏng phải quản lý khu vực dân cư.
Có số lượng lớn nên có nhiều vấn đề còn bất cập, do đó sẽ tiếp thu và chấn chỉnh lại trong thời gian tới.
Những thông tin mới nhất về diễn biến dịch bệnh sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.